Vào sáng ngày hôm nay, hàng chục triệu phụ huynh và học sinh trên cả nước đã tham dự ngày hội khai giảng năm học mới 2023-2024.
Thời điểm khai giảng năm nay trùng với việc người dân đi làm trở lại sau kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9.
Nên tình hình giao thông tại một số điểm thắt giao thông đã có sự ùn tắc.
Lực lượng chức năng đã nhận định tình hình trước đó và có phương án đảm bảo giao thông thông suốt trong ngày khai giảng đầu năm học mới.
Giờ sáng, tại khu vực đường Nguyễn Khánh Toàn, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã liên tục tổ chức hướng dẫn phụ huynh học sinh, nhưng đôi lúc vẫn xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tuy nhiên, để cho con em mình đến trường đúng giờ, nhiều bậc phụ huynh cũng đã chủ động thời gian, các phương án đi lại.
Thực tế ra là ngày hôm nay mà so với cả khi mà các.

hôm nay toàn cũng chủ động đến sớm hơn một chút vì các con chuẩn bị khai giảng
Nhưng mà ngày hôm nay là một cái ngày phải nói là giao thông rất là thuận tiện. Có đông một chút nhưng mà nó không bị ách tắc như mọi ngày.
Mặc dù các khu vực cổng trường không xảy ra tình trạng ủn tắc nghiêm trọng.
Thế nhưng tại một số tuyến đường trọng điểm đã xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Như tại tuyến đường Hồ Tùng Mậu, tình trạng ùn tắc đã kéo dài hàng km.
Ngoài việc đảm bảo giao thông cho ngày khai giảng.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã chủ động lên các phương án chống ủn tắc giao thông.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an các phường.
Chủ động các phương án, bố trí lực lượng, phân luồng giao thông từ xa. Phân luồng có thể phân luồng từ xa, từ các điểm cách cổng trường 2-3 ngã tư để đảm bảo cho các phương tiện lưu thông được một cách tốt nhất. Đối với các trường hợp phụ huynh mà dừng đỗ xung quanh khu vực cổng trường thì lực lượng chức năng sẽ nhắc nhở.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng cũng đã tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Trong tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm giao thông ở lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Gửi danh sách về Sở Giáo dục và Đào tạo để có biện pháp xử lý.
Đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.